Phải bảo đảm không để thiếu hụt nguồn điện cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đây là nhiệm vụ quan trọng của ngành điện trong thời gian này.
Với đặc thù là vùng có điều kiện khí hậu cũng như là các tỉnh Tây Nguyên.
Thì việc giữ ổn định hệ thống điện lưới trong mùa hè sắp tới là điều rất quan trọng.
Do đặc thù về điều kiện khí hậu của Tây Nguyên, vào mùa khô nông dân đã tăng cường tưới tiêu.
Gây sức ép rất lớn lên hạ tầng lưới điện, trạm biến áp.
Để ứng phó với việc tiêu thụ điện tăng cao trong mùa khô.
Ngành điện tỉnh Lâm Đồng đã tập trung cao độ cả nhân lực và vật lực.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng điện phục vụ sản xuất nông nghiệp cho người dân.
Việc cung cấp điện trong mùa khô là nhiệm vụ quan trọng.
Đòi hỏi sự nỗ lực của cả ngành điện và cộng đồng nhằm bảo đảm an ninh năng lượng.
Giúp vận hành an toàn lưới điện, phục vụ nhu cầu sản xuất và sinh hoạt của toàn xã hội.